Tại Tây Nguyên, hiện nay tỉnh Kon Tum đang bước vào thời điểm của mùa mưa kèm theo các hình thái bất thường của thời tiết.
Là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh và phát triển.
Để chủ động phòng chống chủng sốt xuất huyết đăng gơ.
Ubnd tỉnh Con Tum đã chỉ đạo ngành y tế tỉnh tích cực.
Chủ động trong công tác phòng chống bệnh trên địa bàn để hạn chế lượng người mắc và tử vong.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã ghi nhận 227 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Không có trường hợp tử vong, tăng 181 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo ghi nhận, đã có 8 trên 10 huyện, thành phố với 38 trên 102 xã, phường, thị trấn có ca bệnh.
Tỉnh Con Tum đã thành lập 703 đội xung kích và tổ chức 489 lượt vệ sinh môi trường.
Diệt lăng quăng bọ gậy, phun hóa chất diệt mũi tại các xã phường.
Cũng như tuyên truyền đến từng hộ dân nhằm khống chế không để dịch bùng phát và lan rộng ra cộng đồng.
Để tăng cường trong công tác.
Khống chế phòng chống dịch bệnh thì chúng tôi tăng cường công tác giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Xử lý triệt để các ổ dịch.
Cũng như là giám sát, phát hiện, cách ly, điều trị tích cực cho bệnh nhân.
Nhằm hạn chế tối đa số mắc và đặc biệt là không để tử vong do sốt xuất huyết.
Đặc biệt là chú trọng công tác vệ sinh môi trường.
Đây là mấu chốt để khống chế hiệu quả nhất về cái dịch sốt xuất huyết.
Bằng biện pháp.
Là diệt cũng như là loại bỏ tất cả các ổ chứa loang quăng cũng như là bọ gậy.
Ngoài việc thành lập các đoàn kiểm tra, giám sát cùng với sự chủ động triển khai các giải pháp phòng.
Chống dịch bệnh của các cơ quan chức năng. Điều quan trọng nhất là mỗi người dân cần nâng cao
Thức của mình trong việc bảo đảm vệ sinh môi trường, loại bỏ các ổ lăng quăng.
Bọ gậy và diệt muỗi, chung tay phòng chống dịch bệnh hiệu quả.